các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trên địa bàn thành phố ghi nhận 390 ca dương tính, trong đó có 220 ca trong cộng đồng, 109 ca tại khu cách ly và 61 ca tại khu phong tỏa.
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc trong 24 giờ và ca cộng đồng cao nhất từ trước tới nay.
Tại Việt Nam, tính đến nay, qua giám sát dịch tễ của virus SARS-CoV-2.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 với biến chủng mới Omicron.
Tuy nhiên, để chủ động kiểm soát tình hình dịch Covid-19 trong nước.
Và đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới Omicron vào nước ta.
Từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chủ động triển khai các biện pháp phòng chống biến chủng mới Omicron.
Tin tiếp theo liên quan đến việc Bộ Y tế chưa đồng ý cho thành phố Hồ Chí Minh tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 thời điểm này.
Thông tin trên được bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cung cấp trong họp báo.
Được biết, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản đề xuất được tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường, tức mũi 3.
Tuy nhiên, Bộ Y tế chưa đồng ý.
Theo bà Huỳnh Mai, Sở Y tế tp Hcm đã gửi công văn lên Bộ Y tế.
Đề xuất triển khai tiêm vaccine mũi 3, mũi tăng cường cho một số đối tượng trên địa bàn.
Bộ Y tế đã có văn bản hồi đáp.
Theo đó, Ban chỉ đạo liên ngành trung ương rất quan tâm đến vấn đề này.
Tuy nhiên, thời điểm hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung tiêm vaccine COVID-19 cho tất cả người chưa tiêm mũi 2.
Trong đó có nhóm trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Bên cạnh đó, theo chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Ngành y tế sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, tìm kiếm từng đối tượng chưa được tiêm vaccine covid mười chín.
Đồng thời, thuyết phục hỗ trợ vận động những trường hợp trên thực hiện tiêm chủng.
Sao cho độ phủ vaccine tốt nhất trên địa bàn thành phố.
Bộ Y tế đã ghi nhận đề xuất này.
Chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian sớm, có sự hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện mũi ba trên địa bàn, bà Mai cho biết.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai là địa phương đã tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 tuyến đầu chống dịch.
Một số địa phương đã lập danh sách và xây dựng kế hoạch tiêm mũi ba khi được Bộ Y tế khuyến cáo.
Về năng lực điều trị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 11 bệnh nhân đang điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Trong khi đó, số giường điều trị là trên 31.
Thành phố vẫn đang cố gắng không để tình trạng quá tải xảy ra.
Không để f tăng nặng, đảm bảo công tác điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Bà Huỳnh Mai cho biết, trong chiến lược cách ly chăm sóc F tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 310 trạm y tế cố định.
Vừa tăng cường thêm 344 trạm y tế lưu động cho các địa phương.
Nguồn nhân sự được sắp xếp lại từ y tế địa phương, trung tâm y tế quận huyện.
Các bệnh viện được Sở Y tế điều chuyển khi cần thiết.
Ngoài ra, thành phố đang duy trì tổng đài 1022 nhánh 3 với 200 bác sĩ.
Bác sĩ của mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Tham gia tư vấn điều trị cho bệnh nhân covid 19 cách ly tại nhà.
Sở Y tế cho biết đang xây dựng đề án chăm sóc f tại nhà có sự tham gia của y tế tư nhân.
Nếu đề án được thông qua, thành phố sẽ có thêm nguồn lực.
Để người dân được lựa chọn gói chăm sóc ở nhà điều trị tốt nhất.
Tiếp tục đến với kết luận nguyên nhân vụ học sinh tử vong sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Mới đây, Hội đồng chuyên môn Y tế Bắc Giang đã loại trừ nguyên nhân chất lượng vaccine.
Thực hành tiêm chủng sau khi một học sinh tử vong sau khi tiêm vaccine.
Mới đây, Sở Y tế Bắc Giang đã ban hành văn bản số 411.
Thông tin về trường hợp bệnh nhân diễn biến nặng tử vong sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo đó, vào hồi 10 h 27 phút sáng ngày 24 tháng 11, em CMT sinh ngày 16 tháng 8 năm 2005.
Học sinh trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2, địa chỉ tại thôn Rèm, xã Giáo Liêm.
Huyện Sơn Động, tiền sử bệnh tật, dị ứng, không, được tiêm vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Điểm tiêm lưu động tại trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2.
Theo kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ mười hai.
Đến dưới 18 tuổi của tỉnh Bắc Giang.
Sau khi tiêm khoảng 20 phút, bệnh nhân xuất hiện dấu hiệu mệt mỏi, choáng váng, mạch 89 lần trên một phút.
Huyết áp 130 trên 180 mm thủy ngân.
Tiếp đó bệnh nhân xuất hiện tức ngực, khó thở, đã được xử trí cấp cứu và chuyển đến.
Khoa cấp cứu của trung tâm y tế huyện Sơn Động.
Tại trung tâm y tế huyện Sơn Động, bệnh nhân T diễn biến nặng rất nhanh, xuất hiện các cơn ngừng tuần hoàn.
Nhận được thông tin trên, Sở Y tế Bắc Giang đã chỉ đạo bệnh viện.
Đa khoa tỉnh hỗ trợ tư vấn chuyên môn qua điện thoại và cử ngay kíp cấp cứu gồm có bác sĩ chuyên ngành.
Hồi sức tích cực hàng đầu của tỉnh và các phương tiện trang thiết bị hồi sức cần thiết.
Khẩn trương đến hỗ trợ cho trung tâm y tế huyện Sơn Động.
Quá trình cấp cứu tích cực tại trung tâm y tế huyện Sơn Động phối hợp với kíp cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Thống nhất chẩn đoán phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đến 23 h 48 phút cùng ngày, nhận thấy bệnh nhân có đủ điều kiện chuyển viện.
Sở Y tế đã chỉ đạo kíp cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh liên hệ trước và chuyển bệnh nhân T.
Đến Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân T đã được chẩn đoán sốc phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và đưa vào lọc máu chạy ecmo.
Sở Y tế đã tổ chức họp hội đồng chuyên môn để đánh giá tai biến trong quá trình sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Sau khi xem xét phân tích đánh giá.
Các yếu tố hội đồng chuyên môn thống nhất kết luận nguyên nhân dẫn đến diễn biến nặng của bệnh nhân T.
Là phản vệ độ 4 do phản ứng quá mẫn cảm của cơ thể với vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Loại trừ nguyên nhân do chất lượng vaccine, thực hành tiêm chủng.
Bệnh viện Bạch Mai đã quan tâm tập trung toàn lực cấp cứu.
Điều trị tích cực cho bệnh nhân T theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai.
Trong 4 ngày điều trị tại đây, với chẩn đoán sốc phản vệ độ 4 sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Suy đa tạng, bệnh nhân T luôn trong tình trạng.
Nặng, duy trì chạy ecmo, lọc máu.
Đến trưa ngày 28 tháng 11 năm 2021, do bệnh nặng, suy đa tạng không hồi phục, bệnh nhân T đã tử vong.
Trước đó như đã đưa tin, vào sáng 24 tháng 11, tại điểm tiêm chủng lưu động trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2.
Và trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho học sinh, loại vaccine được sử dụng là Pfizer.
Trong quá trình tiêm chủng, bốn học sinh tại hai trường này có biểu.
Hiện choáng váng, khó thở, đau tức ngực, buồn nôn, da tái do sốc phản vệ.
Sau đó hai em phải chuyển lên bệnh viện Bạch Mai để cấp cứu, cả hai em đều được can thiệp ECMO.
Theo kế hoạch, Bắc Giang triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ.
Từ đủ 12 đến dưới 18 tuổi với số lượng dự kiến là 173.977 em.
Tin tiếp theo, trước những thông tin về siêu biến chủng Omicron đến từ Nam Phi.
Mới đây tại buổi họp báo định kỳ.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Diễn biến dịch Covid-19, đồng thời thành phố Hồ Chí Minh đề nghị người dân không hoang mang.
Không chủ quan trước biến chủng Omicron.
Lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm khẳng định.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang được kiểm soát.
Nhiều tuần liên tục duy trì ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình màu vàng.
Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị đầy đủ kịch bản.
Xử lý tình huống khi ca mắc mới tăng cao.
Ông Hải đề nghị người dân không hoang mang nhưng cũng không chủ quan lơ là.
Tuân thủ các quy định của ngành y tế, đặc biệt là nguyên tắc 5K.
Cố gắng thay đổi nhanh nhất, nhiều nhất các thói quen của mình.
Chú ý đeo khẩu trang, khử khuẩn, giảm các thói quen tụ tập la cà.
Dù biến chủng là gì đi nữa thì cũng lây qua đường hô hấp.
Nên người dân cần đeo khẩu trang thường xuyên, giảm tụ tập, ông Hải nói.
Đồng thời cho biết Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã giao Sở Y tế theo dõi biến chủng này.
Có gì thì báo ngay cho thành phố Hồ Chí Minh, cũng sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Bài bản hơn ở ba nhóm: y tế công lập, y tế tư nhân, đồng y với Tây y, quân y với dân y.
Tại buổi họp báo định kỳ, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Diễn biến dịch Covid-19 những ngày qua có 4 điều cần quan tâm.
Số ca mắc mới còn cao, có ngày lên đến hơn 1.700 ca.
Số ca tử vong cao, có ngày lên đến 72 ca.
Số ca nhập viện những ngày qua cao hơn số ca xuất viện.
Và biến chủng Omicron xuất hiện ở một số quốc gia trên thế giới.
Ngoài việc cho rằng Việt Nam đang kiểm soát được dịch bệnh.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Đến nay vẫn chưa có tài liệu chính thức về mức độ lây lan.
Nguy hiểm hơn các biến thể khác của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, thành phố vẫn đang chuẩn bị kịch bản ứng phó.
Về kịch bản ứng phó với biến thể Omicron.
Ông Phạm Đức Hải cho rằng, dù đó là biến thể virus gì đi chăng nữa.
Thì cũng lây lan qua đường hô hấp nên người dân phải đeo khẩu trang.
Bên cạnh đó, thành phố cũng giao cho Sở Y tế thường xuyên theo dõi.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế liên quan đến biến chủng này.
Có vấn đề bất thường phải báo ngay.
Đến giờ chưa biết biến thể mới là như thế nào.
Chưa có tài liệu chính thức về mức độ lây lan.
Nguy hiểm hơn các biến thể khác của biến chủng này từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ông Hải nói, tuy vậy ông Hải cho biết.
Thành phố cũng chuẩn bị các kịch bản xây dựng bệnh viện giã chiến.
Chăm sóc f, xây dựng trạm y tế lưu động, củng cố y tế cơ sở.
Đồng thời thành phố tăng cường phối hợp chặt chẽ giữa y tế công và tư.
Đông y và Tây y, quân y và dân y trong ứng phó với dịch.
Về biến chủng mới, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm dẫn lại thông tin từ WHO cho rằng.
Chưa rõ liệu Omicron có khả năng lây truyền cao hơn các biến chủng khác hay không.
WHO cũng chưa có câu trả lời chính xác những người nhiễm chủng Omicron.
Có tình trạng bệnh nặng hơn so với những người khi nhiễm chủng khác hay không.
Bao gồm cả Delta.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ nhập viện ngày càng tăng ở Nam Phi.
Nhưng điều này có thể là do tổng số người bị nhiễm bệnh ngày càng tăng.
Không hẳn xuất phát từ Omicron.
Các trường hợp nhiễm Omicron được báo cáo ban đầu là sinh viên đại học.
Họ là người trẻ nên xu hướng mắc bệnh có thể nhẹ hơn.
Song việc biểu hiện mức độ nghiêm trọng của bệnh khi nhiễm Omicron.
Có thể sẽ mất vài ngày đến vài tuần.
Về phương án mở lại trường học, ông Trịnh Duy Trọng.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở đã chỉ đạo các đơn vị chuẩn bị công tác mở cửa lại trường học.
Trong đó các đơn vị tập trung chuẩn bị cơ sở vật chất.
Trang bị đầy đủ các trang thiết bị dạy và học và phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, các cơ sở giáo dục cũng xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Trong đó lưu ý phương án tổ chức diễn tập xử lý khi có F0, F1 xuất hiện tại trường học.
Đến ngày 29 tháng 11, các quận huyện đã cơ bản tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi hai cho học sinh.
Và bổ sung tiêm mũi một cho các học sinh chưa tiêm.
Tại cuộc họp, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, số nhập viện ở tầng 2, tầng 3 đang thấp hơn.
Tổng số giường hiện có ở tp hcm và thành phố đang cố gắng không để tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Bà Mai cho biết, năm 2020 có 590.
Nhân viên y tế xin nghỉ việc, riêng 10 tháng đầu năm 2021 có đến 968 trường hợp.
Số nhân viên y tế xin nghỉ việc tăng nhẹ ở khu vực điều dưỡng, bác sĩ và một số ở trạm y tế.
Phần lớn vì lý do cá nhân, gia đình.
Bên cạnh đó, bà Mai cũng cho biết công an đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Để xử lý các trường hợp bán túi thuốc Monupiravir.
Bà Mai cho biết đây là loại thuốc để nghiên cứu lâm sàng, không phải thuốc bán ra thị trường.
Vậy cụ thể giữa những đồn đoán.
Siêu khủng khiếp về biến chủng mới. Mới đây, WHO đã có những thông tin ban đầu về vấn đề này.
Vậy cụ thể khả năng lây truyền của biến thể Omicron như thế nào?
Mức độ nghiêm trọng của bệnh ra sao? Hiệu quả của vaccine như thế nào? Chúng ta hãy cùng lắng nghe.
Theo thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO, biến thể B.1.1.529 Omicron là một biến thể cần quan tâm.
Biến thể mới này được cho là rất nguy hiểm.
Các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu và sẽ tiếp tục chia sẻ những phát hiện.
Khi có thêm thông tin.
Khả năng lây truyền của biến thể Omicron.
Hiện vẫn chưa rõ liệu Omicron có khả năng lây truyền cao hơn hay không.
Ví dụ dễ lây lan từ người sang người hơn so với các biến thể khác, bao gồm cả Delta.
Số người có kết quả xét nghiệm dương tính đã tăng lên ở các khu vực của Nam Phi.
Bị ảnh hưởng bởi biến thể này.
Và các nghiên cứu dịch tễ học đang được tiến hành để tìm hiểu xem.
Liệu đó có phải là do Omicron hay là các yếu tố khác hay không?
Mức độ nghiêm trọng của bệnh.
mức độ nghiêm trọng của bệnh
Vẫn chưa rõ liệu nhiễm trùng do Omicron có gây ra bệnh nặng hơn.
So với nhiễm trùng với các biến thể khác, bao gồm cả Delta hay không.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ nhập viện ngày càng tăng ở Nam Phi.
Nhưng điều này có thể là do tổng số người bị nhiễm bệnh ngày càng tăng.
Chứ chưa chắc chắn rằng là do nhiễm trùng cụ thể với Omicron.
Hiện tại chưa có thông tin nào cho thấy các triệu chứng liên quan đến Omicron.
Khác với các triệu chứng ở các biến thể khác.
Các trường hợp nhiễm trùng được báo cáo.
Ban đầu là ở các sinh viên đại học.
Những người trẻ hơn có xu hướng mắc bệnh nhẹ hơn.
Nhưng việc hiểu được mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Sẽ mất vài ngày đến vài tuần.
Tất cả các biến thể của COVID-19, bao gồm cả biến thể Delta.
Đang chiếm ưu thế trên toàn thế giới, đều có thể gây ra bệnh nặng hoặc tử vong.
Bằng chứng sơ bộ cho thấy có thể tăng nguy cơ tái nhiễm Omicron.
Tức là những người đã từng bị Covid-19 có thể bị tái nhiễm dễ dàng hơn.
Với chủng Omicron.
So với các biến thể cần quan tâm khác.
Nhưng hiện thông tin còn hạn chế về vấn đề này.
Lưu ý tiếp theo liên quan đến hiệu quả của vaccine.
Who đang làm việc với các đối tác kỹ thuật.
Để hiểu tác động tiềm tàng của biến thể này đối với các biện pháp đối phó hiện có.
Bao gồm cả vaccine.
Hiện vaccine vẫn rất quan trọng trong việc giảm thiểu bệnh tật nặng và tử vong.
Bao gồm có việc chống lại biến thể lưu hành ưu thế như Delta.
Các loại vaccine hiện tại vẫn có hiệu quả chống lại bệnh nặng và tử vong.
Ở thời điểm hiện tại.
WHO đang phối hợp với đông đảo các nhà khoa học trên thế giới để hiểu rõ hơn về Omicron.
Các nghiên cứu hiện đang được tiến hành hoặc trong thời gian ngắn.
Bao gồm đánh giá khả năng lây truyền, mức độ nghiêm trọng của nhiễm trùng.
Bao gồm các triệu chứng, hiệu quả của vaccine và xét nghiệm chẩn đoán hiệu quả của các phương pháp điều trị.
WHO khuyến khích các quốc gia đóng góp việc thu thập và chia sẻ dữ liệu bệnh nhân nhập viện.
Thông qua nền tảng dữ liệu lâm sàng COVID-19 của WHO.
Để mô tả nhanh các đặc điểm lâm sàng.
Và kết quả của bệnh nhân.
Nhiều thông tin sẽ được chia sẻ trong tuần tới.
Nhóm cố vấn kỹ thuật về sự tiến hóa của virus SARS-CoV-2 của WHO.
Sẽ tiếp tục theo dõi và đánh giá dữ liệu khi có sẵn, đặc biệt là các đột biến của Omicron.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra khuyến nghị dành cho các nước.
Trong bối cảnh biến thể Omicron gây Covid-19 gây làn sóng lo ngại.
Omicron có từ nhiều đột biến ở protein gai, gây.

Và có thể liên quan đến khả năng né hệ miễn dịch với sức lây lan cao.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều điều chưa chắc chắn.
Như mức lây nhiễm và liệu sự gia tăng ca nhiễm có liên quan đến khả năng biến thể này.
Chống lại hệ miễn dịch hay không.
WHO khuyến cáo các nước thành viên nên tăng cường giám sát và phân tích trình tự gen.
Để hiểu rõ hơn về các biến thể đang lây lan, trong đó có Omicron.
Bên cạnh đó, các nước cần báo cáo những ca cùng nhiễm Omicron đến WHO.
Tăng tốc tiêm vaccine càng nhanh càng tốt, đặc biệt là những nhóm.
Có nguy cơ cao mà chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ.
Các nước nên sử dụng cách tiếp cận dựa trên nguy cơ để điều chỉnh các biện pháp.
Đi lại quốc tế kịp thời.
WHO khuyến cáo sử dụng khẩu trang, duy trì khoảng cách, giữ không gian trong nhà thông thoáng.
Tránh các đám đông và vệ sinh tay để giảm lây nhiễm covid mười chín.
Ngay cả trong bối cảnh biến thể Omicron xuất hiện.
Việc truy vết tiếp xúc các ca nhiễm COVID-19 nhằm cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Được khuyến cáo mạnh mẽ.
Các nước cần đảm bảo hệ thống cảnh báo sớm.
Hoạt động nhằm thông tin về những điều chỉnh đối với các biện pháp y tế xã hội.
Nhằm phòng chống dịch.
Song song với đó, các nước cần đảm bảo có những kế hoạch nhằm giảm nhẹ.
Duy trì dịch vụ y tế cơ bản và nguồn lực y tế cần thiết để đối phó với khả năng.
Số ca nhiễm gia tăng, gây áp lực lên hệ thống y tế.
Cơ quan chức năng cần thường xuyên thông tin dựa trên chứng cứ về biến thể Omicron.
và các biến thể đang tồn tại khác, cũng như khả năng tác động của chúng.
Một cách kịp thời và minh bạch đến với người dân, bao gồm những gì đã biết.
Chưa biết và những gì đang tiến hành theo khuyến nghị của WHO.
Từ sự xuất hiện của biến thể Omicron và trước đó là Delta, Gamma, Beta.
Có nhà quan sát phân tích về các điểm chung giữa những nơi xuất hiện.
Các biến thể COVID-19 mới. Các điểm chung đó là gì?
Vâng, đó là nội dung trong phần tin tiếp theo của chúng tôi.
Cả thế giới đang lo lắng trước thông tin.
Sars CoV-2 thủ phạm gây ra đại dịch COVID-19 vừa đột biến ra một biến thể mới.
Rất có thể nguy hiểm.
Biến thể được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi có tên mã là B.1.
Mà Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đặt tên là Omicron và liệt vào nhóm đáng lo ngại.
Đáng chú ý, mức đáng lo ngại mà WHO xếp biến thể Omicron vào.
Cũng là mức mà WHO đã xếp biến thể Delta trước đây.
Có thể thấy rõ ràng nhất các điểm chung giữa những nơi xuất hiện.
Các biến thể COVID-19 mới, đó chính là hầu hết tập trung vào các nước đông dân với tỷ lệ nhiễm chưa cao.
Với thời điểm này, nhìn chung những nước chịu sự hoành hành tàn khốc nhất của virus SARS-CoV-2.
Vẫn là các nước phát triển.
Số người chết vì Covid-19 ở Mỹ, Anh, các nước Liên minh châu Âu cộng lại chiếm tới 1/3 số ca tử vong toàn cầu.
Dù tổng dân các nước này chỉ chiếm 10% dân số thế giới.
Nếu chú ý sẽ nhận ra một thực tế là phần lớn các biến thể nguy hiểm của SARS-CoV-2.
Xuất hiện đầu tiên ở các nước đông dân.
Chủng virus ban đầu của SARS-CoV-2 xuất hiện ở Vũ Hán, Trung Quốc, đất nước gần 1,45 tỷ người, đông nhất thế giới.
Biến thể Delta xuất hiện ở Ấn Độ gần 1,4 tỷ người, đông dân thứ hai thế giới.
Biến thể Gamma được phát hiện ban đầu ở Brazil, gần 214 triệu dân, đồng thứ sáu trên thế giới.
Nam Phi, gần 60 triệu dân, đồng thứ 25 trên thế giới, là nơi phát hiện biến thể đầu tiên beta.
Và là mới nhất là biến thể Omicron.
Bốn nước này thuộc khối các nền kinh tế mới nổi.
Chỉ riêng biến thể Alpha là xuất hiện từ Anh, hơn 68 triệu dân, đông dân thứ 21 trên thế giới.
Một thực tế là cứ 5 người sống trong hành tinh này thì có hai người sống trong những nước.
BRICS.

Một thực tế là các nước giàu hiện phần lớn đã phủ sóng tiêm chủng tốt.
Theo đó, virus hiện diện ở các nước này ngày càng bị hạn chế cơ hội biến đổi ra các đột biến mới.
Trong khi đó, các nước còn lại đông dân chưa được tiêm chủng là địa bàn thuận lợi để virus sinh sôi.
Sao chép, tạo ra đột biến, biến thể mới.
Hiện còn quá sớm để biết chính xác biến thể Omicron sẽ ảnh hưởng đến mọi người như thế nào.
Một điều đáng lo ngại là biến thể Omicron, số lượng đột biến lớn đáng kể.
Đặc biệt các đột biến tác động đến khả năng lây truyền virus.
Hoặc chống lại các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Những điều này làm tăng nguy cơ rằng, cũng giống như biến thể Delta.
Biến thể Omicron có thể lây lan nhanh hơn thông qua các quần thể không có miễn dịch.
Hoặc thậm chí chọc thủng hàng rào kháng thể của những người đã bị nhiễm COVID-19 trước đó.
Hoặc đã được tiêm chủng.
Bên cạnh đó, với sự đa dạng của các đột biến, sẽ khó biết chắc liệu những thay đổi này.
Sẽ khuếch đại hay triệt tiêu lẫn nhau cho đến khi có thể quan sát sự tiến triển.
Của biến thể Omicron ở người, theo ông Mackay.
Không cần phải trả lời những câu hỏi đó mới biết sai lầm mà thế giới giàu có đang mắc phải.
Khi coi Covid-19 là mầm bệnh mà mình có thể đánh bại một khi phủ sóng tiêm chủng đủ cao ở nước mình.
Trong khi các nước như Trung Quốc, nước xuất hiện chủng virus ban đầu khi chưa có vaccine.
Nhật, Pháp, Ý, Hàn Quốc và Canada có thể tự hào rằng 3 phần tư dân số của mình đã được tiêm chủng đầy đủ.
Riêng Mỹ ở mức 59%, có một trong những tỷ lệ thấp nhất ở các nước phát triển.
Thì 110 trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ mà hãng Bloomberg có số liệu lại ở mức e dè 50.
Trong số đó, 64 nước tỷ lệ tiêm hai mũi thấp, chưa đạt 25%.
Bao gồm Nam Phi, Ấn Độ mới 31%, Nga mới 37% và đang loay hoay tìm cách tăng thêm nhưng không dễ.
Tỷ lệ tiêm chủng thời điểm này của Brazil là hơn 60.
Tuy nhiên, vào thời điểm xuất hiện biến thể gamma đầu năm 2021.
Không cao được thế.
Nước chưa tới 10% dân số được tiêm chủng đủ.
Trong đó có 32 nước thuộc khu vực châu Phi cận Sahara.
Khi khả năng miễn dịch có được từ việc nhiễm COVID-19 trước đó hay được tiêm vaccine tăng lên.
Virus sẽ phải ngày càng cố gắng hơn và khéo léo hơn để né tránh sự phòng thủ của cơ thể.
Và thực hiện được quá trình tiến hóa.
Tuy nhiên cho đến nay, tính trung bình chỉ mới hơn một nửa dân số thế giới được tiêm vaccine.
Điều đó có nghĩa là vẫn còn hơn 3,4 tỷ người ngoài kia mà virus có thể coi cơ thể họ.
Như một phòng thí nghiệm để phát triển các đột biến mới.
Như vậy chừng nào chúng ta chưa giảm được con số đó xuống nữa thì virus vẫn còn nắm lợi thế.
Virus SARS-CoV-2 có nhiều biến thể, trong đó có biến thể Omicron B.1.1.529 là mới nhất.
Mức độ nguy hiểm của biến chủng này như thế nào?
Kể từ đầu đại dịch Covid-19.
Mạng lưới theo dõi hệ gen học ở Nam Phi đã quan sát các thay đổi ở SARS-CoV-2.
Loại virus gây ra bệnh dịch này.
Đây là một công cụ quý báu để hiểu rõ hơn về cách thức lan truyền của virus.
Vào cuối năm 2020, mạng lưới này đã phát hiện một dòng virus mới 501 IV2.
Về sau được biết đến với cái tên biến thể beta.
Đến giờ con người lại phát hiện thêm một biến thể SARS-CoV-2 nữa.
Đó là B.1.1.529, còn gọi là siêu biến chủng Omicron.
Việc truy tìm các biến thể virus đòi hỏi nỗ lực phối hợp chung.
Nam Phi và Anh là các nước lớn đầu tiên thực hiện theo dõi hệ gen toàn quốc.
đối với virus SARS-CoV-2 kể từ tận tháng 4 năm 2021.
Việc săn lùng biến thể được thực hiện thông qua giải trình tự toàn bộ bộ gen.
Đối với các mẫu dương tính với virus này.
Quá trình này gồm việc kiểm tra mọi trình tự gen để tìm ra các khác biệt.
So với những gì đang lan truyền ở Nam Phi và thế giới.
Sau đó, người ta phát hiện nhiều khác biệt.
Nam Phi hội tụ các điều kiện cần thiết để phát hiện ra biến thể mới.
Như có trung tâm lưu trữ thông tin y tế, quan hệ với các phòng thí nghiệm tư nhân.
Ngoài ra, Nam Phi còn có vài phòng thí nghiệm có khả năng nuôi và nghiên cứu các virus thật.
Và phát hiện mức độ các kháng thể hình thành do phản ứng với tiêm chủng.
Hoặc bị nhiễm từ trước đó có khả năng vô hiệu hóa virus mới.
Biến thể beta lây lan hiệu quả hơn nhiều giữa người với nhau.
So với loại hoang dã SARS-CoV-2 thủy tổ, đồng thời gây cho Nam Phi.
Làn sóng dịch bệnh thứ hai.
Trong năm 2021, biến thể Delta lây lan nhiều nơi trên thế giới.
Bao gồm Nam Phi, nơi biến thể này gây ra làn sóng dịch bệnh thứ ba.
Theo giả thuyết này, áp lực miễn dịch, tức phản ứng miễn dịch không đủ mạnh.
Để loại bỏ virus, nhưng lại tạo ra một số áp lực lựa chọn nhất định.
Buộc virus phải biến chủng, tạo ra điều kiện cho các biến thể mới xuất hiện.
Ở Nam Phi có vô số trường hợp nhiễm HIV ở giai đoạn sau và không được điều trị hiệu quả.
Dù ở đây có một chương trình điều trị kháng virus HIV tiên tiến. Một số trường hợp lâm sàng được điều tra củng cố giả thuyết này.
Câu trả lời ngắn là chúng ta không biết nhiều về virus này.
Câu trả lời dài là B.1.1.529 chứa đựng một số biến thể gây lo ngại.
Chúng chưa từng được quan sát thấy trong tình trạng kết hợp này trước đây.
Và riêng protein gai có hơn 30 biến chủng.
Điều này quan trọng vì protein gai tạo nên hầu hết các loại vaccine ngừa covid.

b một một năm trăm hai mươi chín có một lý lịch trên rất khác biệt so với các loại vaccine ngừa covid mười chín
Một lý lịch trên rất khác biệt so với các biến thể đang lan truyền hiện nay.
Dường như nó không phải là con cái của Delta hay ông nội của Beta.
Mà là đại diện cho một dòng virus mới của SARS-CoV-2.
Người ta đã biết có một số thay đổi về gen từ các biến thể khác.
Cũng như tác động của chúng đối với tốc độ lan truyền hay khả năng lẩn tránh miễn dịch.
Nhưng vẫn còn nhiều điều chưa được nghiên cứu.
Các nhà khoa học đưa ra một số dự báo nhưng vẫn phải nghiên cứu tiếp.
Về mức độ ảnh hưởng của các biến dị đối với hành vi của virus.
Nhân loại cần tìm hiểu thêm về mức độ lan truyền, mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Và khả năng virus mới này lẫn trốn hệ miễn dịch ở những người đã tiêm vaccine.
Hoặc phục hồi sau khi nhiễm virus.
Theo các chuyên gia ở Nam Phi, tới nay vẫn chưa tìm thấy bằng chứng nào cho thấy.
Biến thể Omicron gây ra tình trạng bệnh nặng ở những người bị nhiễm.
Vậy nên, quý vị cũng đừng quá lo lắng về biến thể Omicron.
Giờ vẫn còn quá sớm để có thể khẳng định về bất cứ nguy hại nào.
Mà biến thể mới này đem tới cho nhân loại, cho tới khi có dữ liệu cuối cùng.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến chủng SARS-CoV-2 mới.
Có nguồn gốc từ Nam Phi này.
Quý vị hãy theo dõi kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe, quý vị hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình
Để theo dõi chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.